Thưa quý vị, ngày 28 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chính thức ký luật đình chỉ sự tham gia của Nga vào Hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START.
Sau khi tuyên bố về quyết định này trong thông điệp liên bang năm 2000.
Trong bối cảnh đối đầu chiến lược gay gắt giữa Nga với Mỹ và phương Tây, đặc biệt là liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine như hiện nay.
Thì động thái của Moscow dường như có thể dễ dàng lý giải, song lại làm dấy lên lo ngại sẽ thúc đẩy một cuộc chạy đua vũ trang.
Và rủi ro hạt nhân mới đe dọa đến an ninh toàn cầu.
Họ nói rằng không có mối liên hệ nào giữa vấn đề về New START với xung đột tại Ukraine và những hành động thù địch khác của phương Tây đối với Nga.
Họ muốn chúng ta phải hứng chịu thất bại chiến lược trong khi vẫn cố gắng tiếp cận các cơ sở hạt nhân của Moscow.
Hôm nay, tôi buộc phải thông báo rằng Nga sẽ đình chỉ tham gia New START.
Và trước khi trở lại thảo luận về hiệp ước này, chúng ta phải tính đến kho vũ khí chiến lược.
Của các nước thuộc NATO như Pháp và Anh, tức là khả năng tấn công tổng hợp của liên minh này.
New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ.
Hiệp ước được ký kết năm 2010, trong đó quy định mỗi nước được triển khai.
Không quá 700 tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm và máy bay ném bom hạng nặng.
Không quá 1.550 đầu đạn hạt nhân sẵn sàng sử dụng.
Không quá 800 bệ phóng các loại tên lửa.
Đạn đạo và máy bay ném bom hạng nặng đã triển khai và chưa triển khai.
Bên cạnh đó, mỗi bên có thể tiến hành tới 18 cuộc thanh sát mỗi năm với các địa điểm vũ khí hạt nhân chiến lược.
Để đảm bảo bên kia không vi phạm giới hạn hiệp ước.
Điều quan trọng phải thừa nhận, New Start đã khá thành công.
Tính đến tháng 1 năm nay, hai nước đã tiến hành 328 cuộc thanh sát trong khuôn khổ hiệp ước.
Đây thực sự là một thành tựu lớn.
Việc đình chỉ của Nga có nguy cơ làm mất đi sự minh bạch hiện có.
Về kho vũ khí của Moscow, sẽ khó để dự đoán liệu Nga có mở rộng kho vũ khí hay không và bằng cách nào.
Quyết định của Nga đã khiến phương Tây lo ngại.
Mỹ gọi đây là một bước đi sai lầm, đáng tiếc và vô trách nhiệm.
Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO thì cảnh báo.
Động thái của Moscow có thể đánh dấu sự kết thúc của cấu trúc kiểm soát vũ khí thời hậu chiến tranh lạnh.
Dù Nga đã nhấn mạnh không rút khỏi hiệp ước và vẫn sẽ tôn trọng các giới hạn về vũ khí hạt nhân.
Song rõ ràng, đây là tín hiệu cho thấy niềm tin đang ngày càng xói mòn giữa hai quốc gia.
Nắm giữ đến 90% số đầu đạn hạt nhân trên thế giới, đồng thời làm dấy lên lo ngại.
Về nguy cơ một cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân mới giữa hai siêu cường này.